Thưa quý vị và các bạn, cây chè san tuyết ở huyện Na Hang, tỉnh Tuyên Quang được trồng ở độ cao từ 800 đến 1.000 mét so với mặt nước biển.
Tập trung chủ yếu ở các xã như Hồng Thái, Sinh Long và Sơn Phú với diện tích trên 1.300 héc ta.
Do được trồng ở địa điểm khí hậu quanh năm mát mẻ và bốn mùa mây phủ, cho nên cây chè san tuyết có mùi thơm rất đặc trưng, vị đượm, nước xanh.
Chè San Tuyết đã và đang khẳng định được thương hiệu trên thị trường, trở thành một trong những cây trồng chủ lực trong công tác giảm nghèo và làm giàu ở Na Hàng.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự.
Na Hang thực hiện đề án phát triển cây chè đặc sản. Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình Tuyên Quang thực hiện.
Những cây chè san tuyết cổ thụ ở thôn Phia Trang, Nà Cọn, xã Sơn Phú đến nay đã có tuổi từ vài chục đến hàng trăm năm tuổi.
Đây là một giống chè bản địa được người dân giữ.

để giữ chè bản địa được người dân giữ gìn như báu vật
Và phát triển giống chè này, bên cạnh việc chăm sóc diện tích chè cổ thụ hiện có.
Huyện Na Hàng đã và đang khuyến khích tạo điều kiện cho người dân tiếp tục phát triển trồng mới.
Nhân rộng diện tích cây chè san tuyết ở các địa phương này.
Cây chè san tuyết thì những năm trước kia thì chủ yếu là bà con người ta tự tiêu tự sản.
Sinh hoạt trong gia đình thôi. Nhưng mà gần đây là được Đảng, Nhà nước quan tâm thì cũng.
Có rất là nhiều các chương trình vào để hỗ trợ cho bà con trồng.
Có cái đầu cho bà con tiêu thụ sản phẩm thì cũng đem lại cho thu hoạch của bà con rất cao.
Và một số cái nữa là một số hộ nghèo thì cũng được nhờ cái làm cái chè san này, một số hộ đã thoát nghèo.
Bên cạnh việc cải tạo những diện tích chè cũ, xã Sơn Phú cũng đã đẩy mạnh phát triển diện tích chè mới.
Thông qua các dự án, các mô hình hiện nay, xã Sơn Phú đã phát triển được trên 10.

Nhờ vào những lợi thế về thổ nhưỡng, khí hậu, cây chè phát triển tốt.
Chỉ sau 3 năm đã cao ngang đầu người và sau 5 năm có thể cho thu hái.
Chủ trương của xã thì những năm gần đây, đặc biệt là sau khi có các chương trình dự án TNP và chương trình hỗ trợ dự án chương trình 135 hỗ trợ sản xuất thì.
Sau khi bà con được tiếp cận thì diện tích cây chè san tuyết ở trên Pha Giang thì ngày càng được nâng cao cái chất lượng cũng như là diện tích chè.
Đặc biệt là về cái chất lượng, bà con cũng ý thức được cái sản phẩm mà bà con làm ra.
Xã Sinh Long được coi là vựa chè san tuyết của huyện Na Hàng.
Toàn xã hiện có hơn 350 hộ có nguồn thu nhập chính từ trồng chè.
Thái. Đồng thời phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh tiến hành cải tạo 60 ha chè san tuyết, trồng mới 30 ha chè Kim Tuyên, Phúc Vân Tiên theo hướng nông nghiệp sạch, liên kết theo chuỗi giá trị, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm.
trong thời phối hợp với sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh tiến hành cải tạo sáu mươi hectare chè san tuyết trồng mới ba mươi hectare chè san tuyết theo hướng nông nghiệp sạch liên kết theo chuỗi giá trị gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm

Chè Kia Tăng, chè Hồng Thái có chỗ đứng trên thị trường và mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân địa phương.
chè kia tăng chè hồng thái có chỗ đứng trên thị trường và mang lại hiệu quả kinh tế cho người dân địa phương